Thưa quý vị, vào khoảng 3 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, đường ống nước sạch sông Đà lại tiếp tục gặp sự cố.
Khiến hàng chục nghìn hộ dân tại Hà Nội mất nước. Dự kiến đầu giờ chiều nay mới khắc phục xong.
Theo Tổng công ty nước sạch Vinaconex, Vinasuco, đường ống bị vỡ tại vị trí km 28.
Đây là lần thứ 13 liên tiếp đường ống nước này gặp sự cố vỡ và rò rỉ.
Tất cả những lần đường ống gặp sự cố, khoảng 70.000 hộ dân ở các quận Thanh Xuân, Hoàng Mai, Hà Đông và một phần quận Cầu Giấy bị ảnh hưởng.
Trong khi đường ống cấp nước cũ liên tiếp gặp sự cố, theo Vinaconex, dự kiến phải tới tháng 10 năm 2015.
Giai đoạn 2 của dự án nước sạch sông Đà, trong đó có việc thi công đường ống mới mới được khởi công.